Chuyển sang một số thông tin về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bổ sung tội rửa tiền.
Đối với Ngô Phú Cường, chú thành phố Long Xuyên.
Trước đó Cường đã bị khởi tố và bắt tạm giam về tội trốn thuế.
Cơ quan điều tra xác định Ngô Phú Cường là người trực tiếp quản lý điều hành mọi hoạt động kinh doanh mua bán cát của bốn công ty.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Cường do Cường đứng tên đại diện pháp luật.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Thoại do con gái Cường đứng tên đại diện pháp luật.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Ngô Phú Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát với một số công ty trong và ngoài tỉnh.
Với tổng doanh thu hơn 63 tỷ đồng và thanh toán vào hai số tài khoản cá nhân do Ngô Phú Cường đứng tên.
Toàn bộ số tiền doanh thu này Ngô Phú Cường không xuất hóa đơn khi xuất bán cát.
Không ghi chép vào sổ sách kế toán và kê khai thuế trong bốn công ty do Ngô Phú Cường quản lý.
Qua đó Cường đã trốn thuế hơn 19 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện Cường đã dùng số tiền 2,4 tỷ đồng trong số tiền trốn thuế.
Để thực hiện giao dịch mua bán chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Vụ án đang được công an An Giang tiếp tục mở rộng điều tra.
Do đó kêu gọi các tổ chức cá nhân doanh nghiệp có liên quan đến hoạt động vi phạm pháp luật của bị can Ngô Phú Cường.
Đến ngay phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Khai báo để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.